Nhân chuyến công tác tại Hải Phòng, Thủ tướng đã dự lễ khởi công xây dựng dự án tổ hợp khách sạn 5 sao và căn hộ dịch vụ cao cấp Chuo.
Dự án tổ hợp khách sạn 5 sao và căn hộ dịch vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn Chuo Việt Nam được xây dựng tại vị trí thuận lợi.
Nằm tại ngã tư giao cắt của hai dự án giao thông trọng điểm của thành phố Hải Phòng là đường World Bank và đường ven Hồ Sen Cầu Rào 2.
Cách nút giao thông cao tốc Hà Nội Hải Phòng 6 km về phía trung tâm thành phố.
Dự án có trị giá đầu tư là 60 triệu đô la Mỹ. Đây là trị giá đầu tư nằm trong tổng số 230 triệu đô la Mỹ của ba dự án sẽ được đầu tư xây dựng.
Sau khi hoàn thiện, dự án sẽ cung cấp 269 phòng khách sạn và 192 căn hộ dịch vụ.
Dự kiến dự án tổ hợp khách sạn 5 sao và căn hộ dịch vụ sẽ hoàn thành và đi vào hoạt động vào đầu năm 2019.